Tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với trường Trung học cơ sở Việt Hòa.
Thôn Lôi Cầu, xã Việt Hòa, huyện Khoái Châu đã tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương góp phần nâng cao hiểu biết cho đoàn viên, thanh niên, các em học sinh và người dân về biển đảo Việt Nam.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm hai nghìn.
Pháp lệnh của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam, về nhiệm vụ, chức năng và truyền thống của lực lượng cảnh sát biển.
Qua đó góp phần xây dựng lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm của công dân, nhất là thế hệ trẻ.
Đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đến với cuộc thi, mỗi lớp của trường Trung học cơ sở Việt Hòa thành lập một đội thi gồm 3 thí sinh.
Các thí sinh tham gia tranh tài ở bốn phần thi gồm ra khơi, vượt sóng, cập bến và đặt mốc chủ quyền.
Bên cạnh đó còn có phần thi dành cho cổ động viên với những câu hỏi trắc nghiệm nhanh.
Cuộc thi nhận được sự hưởng ứng sôi nổi của các thí sinh cùng sự động viên.
Cổ vũ nhiệt tình của đông đảo các thầy cô giáo, cán bộ đoàn viên thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và người dân địa phương.